Sau khi chương trình thời sự lúc 18 h 30 phút phát sóng vào ngày 7 tháng 1 của truyền hình nhân dân.
Phản ánh về việc người dân địa phương bức xúc nhiều lần chặn xe chở rác vào nhà máy xử lý.
Của công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Vì cho rằng gây ô nhiễm môi trường, UBND tỉnh Đồng Nai đã quyết định ngừng cung cấp rác sinh hoạt.
Cho công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh xử lý.
Theo đó, công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh chỉ xử lý số lượng rác thải còn lại trong các kho xưởng.
Thành phân bón vi sinh và tiếp nhận xử lý rác công nghiệp.
Riêng lượng rác thải sinh hoạt khoảng 300 tấn mỗi ngày, công ty tiếp nhận trước đó thì nay.
Được chuyển toàn bộ về khu xử lý rác thải tập trung tại xã Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Cửu để chôn lấp.
Ngoài ra, từ nay đến tháng 8 năm 2018, Công ty Cổ phần Môi trường Đồng Xanh.
Phải xử lý hết rác thải còn lại trong nhà máy và phải hoàn thành việc triển khai.
Xây dựng nhà xưởng theo quy hoạch tại khu xử lý chất thải Vĩnh Tân để di rời nhà máy về địa điểm này.
Theo quyết định đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt.